Các nhà khoa học thuộc Học viện Quân y và Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á đã hoàn thiện quy trình chế tạo bộ kit phát triển virus SARS-CoV-2 với công suất là 10.000 bộ một ngày.
Bộ kit có thời gian phát hiện virus trong vòng 2 giờ và được Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương khuyến cáo sử dụng để phát hiện virus SARS-CoV-2.
Bộ sinh phẩm là kết quả đề tài nằm trong bốn nhiệm vụ khoa học công nghệ cấp quốc gia đột xuất.
Góp phần phòng chống dịch bệnh do Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ phê duyệt vào đầu tháng 2 vừa qua.
Theo đó, bộ sinh phẩm RT-PCR One Step phát hiện virus SARS-CoV-2 trong vòng 2 giờ đồng hồ.
Và cho kết quả chính xác 100% ở tất cả các lần thử nghiệm tại Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Có thể khẳng định là bộ kit này tương ứng với những bộ kit mà chúng ta đang sử dụng của thế giới.
Và nó lại còn có một số cái ưu việt hơn.
Ở cái chỗ là bởi vì kỹ thuật của nó là sự tích hợp của các cái thử nghiệm.
Thì nó chỉ cần có một cái.
Thử nghiệm thôi.
Vì vậy nó đơn giản hơn, nó tránh được những cái thao tác mà nó dẫn đến không chính xác.
Và cái thứ hai là cái tự ưu việt hơn ở cái chỗ là về mặt thời gian nó cũng sẽ rút ngắn hơn.
Và vì vậy thì cái giá thành của cái bộ kit này nó cũng giảm hơn.
Được biết, quá trình nghiên cứu hoàn thiện công nghệ sản xuất có quy trình hết sức nghiêm ngặt.
Bộ sinh phẩm RT-PCR One Step phát hiện virus SARS-CoV-2 được sản xuất trên dây chuyền đạt tiêu chuẩn ISO.
Phòng thí nghiệm thực hiện nghiên cứu đạt tiêu chuẩn ISO Class 8.
Bộ kit được kiểm định các tiêu chí độ nhạy, độ đặc hiệu, độ chính xác, độ lặp lại.
Tại phòng thí nghiệm chuẩn thức của Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á và Học viện Quân y.
Cho kết quả các tiêu chí tương đương bộ sinh phẩm do USCDC và WHO sản xuất.
Hiện nay là có thể một ngày là mình có thể làm được khoảng cỡ chừng 10.000 test trong một ca.
Nếu như tăng ca có thể là tăng được gấp 2, gấp 3 lần cái số đó.
Và kit đã có được cái số lưu hành của Bộ Y tế rồi.
Cho nên khi có số lưu hành thì có nghĩa là có thể được chính thức được đem vào sản xuất và ứng dụng.
Theo kiểm định độc lập tại Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, sản phẩm của Việt Nam nghiên cứu sản xuất.
Theo công nghệ khuyến cáo của WHO, mỗi lần chạy máy xét nghiệm thực hiện được 96 mẫu bệnh phẩm cùng lúc.
Do sản phẩm đã được thử nghiệm trên các hệ thống máy xét nghiệm khác nhau và phổ biến ở Việt Nam.
Cho nên sẽ không mất nhiều thời gian chuyển giao kỹ thuật cho các đơn vị thực hiện xét nghiệm sars cov hai.
Công ty cổ phần công nghệ Việt Á sẽ sản xuất 2.000 bộ sinh phẩm theo yêu cầu của đề tài.
Và sẵn sàng sản xuất để đáp ứng nhu cầu của các cơ sở xét nghiệm trong nước.